Từ chủ trương đó, các cấp quỹ chính quyền ban ngành, các cấp đã nỗ lực thực hiện và đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Còn đối với địa bàn thị xã thì tất cả các thủ tục mà nếu mà theo quy định về cải cách hành chính mà trên địa bàn thì tỉnh quy định 15 ngày chứ tụi tôi làm khoảng 10 ngày.
Có thể là nhanh hơn.
Còn đối với công tác cải cách hành chính chung thì tụi tôi đã thực hiện cái mô hình cải cách hành chính này theo chỉ đạo của tỉnh rất là lâu.
Hy vọng năm nay là cái công tác cải cách hành chính của thị xã.
Sẽ được nâng lên ở cái bước là phục vụ tốt cho người dân và doanh nghiệp, nâng cái sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp tốt hơn. Không có.
Từ đầu năm đến giờ thì không có trường hợp mà người dân phản ảnh về cái rườm rà thủ tục hành chính, cái làm khó trong công chức mà thực hiện cái bộ phận một cửa.
Hiện nay có 100% thủ tục hành chính cấp thị xã, thị trấn và cấp xã được niêm yết công khai đầy đủ tại bộ phận tiếp nhận và trả kết quả một cửa, đồng thời đăng tải trên trang thông tin điện tử thị xã.
Xã cũng đã triển khai đến các ngành, Ủy ban nhân dân các xã thị trấn sử dụng phần mềm một cửa điện tử và dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4.
Đáng chú ý là phần mềm khảo sát sự hài lòng của công dân, qua đó giúp nâng cao ý thức phục vụ của từng cán bộ, công chức viên chức trên địa bàn.
Trong năm 2018 vừa qua thì tại bộ phận tiếp nhận và trả kết quả của đơn vị xã Bình A tiếp nhận tương đương là 7.000 bộ thủ tục hành chính.
Trong đó thì các bộ thủ tục đều được cán bộ công chức thực hiện đúng theo quy trình để đảm bảo trả kết quả đúng hẹn, không gây phiền hà bức xúc trong nhân dân.
Xác định công tác cải cách thủ tục hành chính là nội dung trọng tâm để thực hiện nhiệm vụ, vì Ủy ban nhân dân xã Bình A đã quán triệt về cái thái độ ứng xử, tinh thần phục vụ, tác phong trong công việc đến từng cán bộ công chức của xã.
Khi tiếp xúc với nhân dân theo phương châm là 6 biết.
Một trong những thành công của thị xã Hồng Ngự là việc áp dụng và nhân rộng mô hình dịch vụ.
Nhận và trả kết quả qua bưu chính. Từ đó giúp giảm áp lực tại các văn phòng một cửa, giúp giảm chi phí đi lại cho người dân, giúp thông thoáng quy trình xử lý thủ tục hành chính, nâng cao mức độ hài lòng của người dân.
Các mảng thủ tục hành chính mà nhân viên bưu điện thực hiện tiếp nhận đó là các lĩnh vực đó là giáo dục đào tạo, văn hóa thông tin, y tế, lao động thương binh và xã hội.
Trong thời gian vừa qua khi triển khai các mô hình này từ tháng 11 năm 2000.
Qua khảo sát mức độ hài lòng của người dân thì người dân tỏ ra rất là hài lòng và đồng thuận rất là cao.
Dịch vụ này thì làm hồ sơ này kia tốt, vẫn tại nhà cho bà con người ta ai cũng thích, đỡ tốn thời gian đi lại, mất công sức. Còn về lệ phí thì rất rẻ.
Trong cải cách hành chính, các nội dung cải cách thể chế, xây dựng trụ sở, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, công chức.
Viên chức, hiện đại hóa nền hành chính được thị xã đặc biệt quan tâm.
Đến nay trên địa bàn xã có 100% xã phường thị trấn có trụ sở bộ phận một cửa được sửa chữa xây mới và bố trí tách biệt với trụ sở Ủy ban nhân dân.
Đặc biệt mới đây, Ủy ban nhân dân thị xã đã mạnh dạng di dời văn phòng một cửa quyện qua bưu điện của thị xã.
Qua đó góp phần tạo điều kiện tốt để phục vụ cho tổ chức nhân dân đến giao dịch hành chính.
đặc biệt mới đây quý ba nhân dân thị xã đã mạnh dạng di dời giang phòng một cửa quyện qua bu điện của thị xã
qua đó góp phần tạo điều kiện tốt để phục vụ cho tổ chức nhân dân đến giao dịch hành chính
đặc biệt mới đây quý ba nhân dân thị xã đã mạnh dạng di dời giang phòng một cửa quyện qua những công đoạn trước đây của cơ quan nhà nước
Thực hiện tốt cải cách hành chính đã tạo điều kiện thông thoáng giúp Hồng Ngự thu hút được nhiều doanh nghiệp đầu tư vào thị xã.
góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển đưa hồng ngự đặt chuẩn đô thị loại ba vào ngày mười chín tháng mười hai năm hai nghìn mười tám